Các cử tri trẻ là lực lượng ủng hộ tự nhiên của Đảng Dân Chủ.
Tuy nhiên, dữ liệu thăm dò các cử tri trẻ trong độ tuổi từ 18 đến 24 của CNN mới đây được công bố cho thấy.
Tổng thống Joe Biden đang kém ông Donald Trump 11 điểm phần trăm.
Tình trạng mất tín nhiệm của cử tri trẻ tuổi tại các trường đại học Mỹ đối với Tổng thống Joe Biden đang dần dần xuất hiện.
Trong đó, nguyên nhân chính là việc Tổng thống của Đảng Dân Chủ ủng hộ Israel trong cuộc xung đột với Hamas.
Phong trào ủng hộ Palestine tại Mỹ thời gian gần đây ngày càng gia tăng và đang trở thành mối đe dọa lớn đối với chiến dịch tranh cử của Tổng thống Joe Biden.
Nhằm ngăn chặn ứng viên Đảng Cộng hòa Donald Trump trở lại Nhà Trắng.
Theo Jennifer Arista, người phụ trách cuộc thăm dò của CNN, 28% tán thành với Tổng thống Joe Biden.
Trong việc xử lý cuộc khủng hoảng giữa Israel và Hamas ở dải Gaza, trong khi 71% bất đồng với đương kim Tổng thống Mỹ.
Khi được hỏi về nhiệm kỳ của Tổng thống Biden.
Người trẻ Mỹ bày tỏ sự thất vọng, bất chấp nỗ lực của ông trong việc giải quyết các vấn đề trọng yếu đối với cử tri trẻ như xóa nợ cho sinh viên.
Nhà thăm dò dư luận của Đảng Cộng hòa Frank Luntz gần đây chia sẻ video cuộc khảo sát những người trẻ về nền dân chủ Mỹ.
Rất ít cánh tay giơ lên.
Họ không thích ai cả, ông Lutz nói.
Họ cho rằng Tổng thống Joe Biden đã quá già.
Họ coi ông Donald Trump tham nhũng.
Họ đang tìm kiếm một mẫu hình mới, tìm kiếm một người nào đó mà họ khao khát trở thành.
Họ không tìm thấy, đó là một sự thất vọng.
Tình hình tại Gaza tiếp tục là vấn đề nóng bỏng ở Mỹ, đặc biệt là trong đảng Dân Chủ.
Bất chấp việc Quốc hội Mỹ gần đây đã thông qua dự luật viện trợ cho Israel.
Các cuộc biểu tình phản chiến ở Gaza và ủng hộ người Palestine đã lan rộng khắp hàng chục trường đại học Mỹ.
Trong đó có một số vụ leo thang thành các cuộc đụng độ bạo lực với cảnh sát.
Tờ Izvestia của Nga ngày 3 tháng 5 bình luận.
Chính quyền của Tổng thống Joe Biden đang phải đối mặt với khó khăn ngày càng tăng.
Liên quan đến việc ủng hộ các chiến dịch quân sự của Israel ở giải Gaza.
Trong bối cảnh làn sóng phản đối Israel có thể lan sang các cử tri tham dự đại hội của Đảng Dân Chủ và Cộng hòa sắp tới.
Tình hình tại Gaza tiếp tục là vấn đề nóng bỏng ở Mỹ, đặc biệt là trong Đảng Dân Chủ.
Bất chấp việc Quốc hội Mỹ gần đây đã thông qua dự luật viện trợ cho Israel.
Giáo sư Richard Bensel tại Đại học Cornell ở New York nói với Investia rằng.
Việc tiếp tục hỗ trợ Israel có thể là một vấn đề đối với chính quyền Tổng thống Biden trong tương lai.
Vì họ có thể quyết định rằng bất kỳ viện trợ bổ sung nào cũng phải gắn liền với những thay đổi trong chính sách của Israel.
Trên mặt trận bầu cử, Tổng thống đương nhiệm Mỹ có nguy cơ mất đi những cử tri trẻ tuổi.
Các cuộc thăm dò dư luận gần đây cho thấy rằng tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Biden trong nhóm cử tri dưới 30 đã giảm từ 60% xuống còn 45%.
Nhiều người Mỹ có thể sẽ không bỏ phiếu trong cuộc bầu cử tổng thống sắp tới.
Hoặc bỏ phiếu cho các ứng cử viên độc lập. Điều này có thể khiến ông Biden bị ảnh hưởng trong nỗ lực tái tranh cử. Robert Francis.
Kennedy, người xuất thân từ một gia đình có truyền thống chính trị nổi tiếng, và triết gia Cornel West có nhiều khả năng lấy đi phiếu bầu của ông Biden nhất.
Peter Kuznick, giáo sư lịch sử tại Đại học Mỹ ở Washington DC, cho rằng các cuộc biểu tình của sinh viên Mỹ sẽ lắng xuống khi kỳ nghỉ hè đến gần.
Tuy nhiên, dự kiến sẽ có nhiều cuộc biểu tình hơn trước thềm các đại hội đảng sắp tới, khi Đảng Dân Chủ và Cộng hòa sẽ lựa chọn ứng cử viên tổng thống.
Mặc dù vậy, chuyên gia này lưu ý rằng tình hình khó có thể leo thang thành cuộc nổi loạn quy mô lớn.
Vì phần lớn người Mỹ bình thường quá bận rộn với cuộc sống hàng ngày nên không lo lắng nhiều về cuộc khủng hoảng ở Gaza.
Sáu tháng trước thềm bầu cử Tổng thống Mỹ, các cuộc thăm dò cho thấy cựu Tổng thống Donald Trump đang dẫn trước Tổng thống đương nhiệm Joe Biden.
Ông Donald Trump, ứng viên ra tranh cử tổng thống của Đảng Cộng Hòa, đang vừa phải tham dự các phiên tòa hình sự, vừa phải điều hành chiến dịch tranh cử.
Gần đây, ông đã có cuộc gặp với một số lãnh đạo nước ngoài.
Trong số các lãnh đạo đến thăm ông Trump trong thời gian qua, có Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda và Phó Chủ tịch Taro Aso của Đảng Dân Chủ Tự Do, đảng chính trong liên minh cầm quyền của Nhật Bản.
Ngoại trưởng Anh David Cameron cũng đã có cuộc gặp với ông Trump, còn Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đăng một thông điệp trên mạng xã hội về cuộc hội đàm với ông Trump.
Giáo sư Yasushi Watanabe của Đại học Keio, một chuyên gia về chính trị Mỹ, cũng cho rằng chuyến thăm của lãnh đạo các nước đang giúp ích cho chiến dịch tranh cử của ông Trump. Ông.
Watanabe nói, các chính sách ngoại giao của Mỹ trước đây vẫn nhất quán ngay cả sau khi chuyển giao chính quyền.
Tuy nhiên, sau khi ông Trump nhậm chức, đã có những thay đổi rõ rệt, bao gồm các biện pháp chống biến đổi khí hậu đến các hiệp định thương mại tự do cũng như quan hệ với các đồng minh.
Nhiều nước đang có biện pháp chuẩn bị cho những thay đổi có thể xảy ra nhằm hạn chế rủi ro.
Mặc dù các cuộc thăm dò cho thấy cựu Tổng thống Donald Trump đang dẫn trước Tổng thống đương nhiệm Joe Biden, nhưng theo giáo sư Watanabe, khả năng giành thắng lợi của ông Biden lẫn ông Trump đều như nhau.
Ông nói thêm rằng một số yếu tố có thể khiến Tổng thống Biden lo ngại, bao gồm lạm phát cao và các cuộc biểu tình phản đối Israel.
Trong khi đó, chiến dịch tranh cử của ông Trump phải đối mặt với thách thức về cách giải quyết các hạn chế phá thai, cũng như khả năng bị phản ứng dư luận tiêu cực liên quan đến các phiên tòa hình sự của ông.
Vừa qua, Nhà Trắng chỉ trích cựu Tổng thống Trump phát ngôn cực đoan sau khi ông ví chính quyền đương nhiệm với mật vụ Gestapo thời phát xít Đức.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump trong cuộc tiếp các nhà tài trợ Đảng Cộng hòa tại bang Florida hôm 4 tháng 5 đã giận dữ bình luận về rắc rối pháp lý đang bủa vây bản thân ông, đế chế kinh doanh, những người thân cận và chiến dịch tái tranh cử.
Ông cáo buộc đội ngũ của Tổng thống Joe Biden đứng sau loạt vụ kiện và truy tố, chỉ trích Nhà Trắng hành xử như mật vụ Gestapo thời phát xít Đức, theo ghi âm bài phát biểu sự kiện bị rò rỉ cho báo chí Mỹ.
Gestapo là lực lượng cảnh sát mật của trùm phát xít Adolf Hitler, khét tiếng với những tội ác nhắm vào người Do Thái và đàn áp mọi đối thủ của chính quyền Đức Quốc xã trong giai đoạn 1933-1945.
Ông Trump nói với các mạnh thường quân Đảng Cộng Hòa: "Họ đang điều hành chính quyền kiểu Gestapo, họ nghĩ chỉ có cách đó mới đánh bại được tôi."
Nhưng thật ra họ đang đâm đầu vào chỗ chết. Dù thế nào tôi cũng chẳng quan tâm.
Trả lời phỏng vấn trên CNN vào ngày 5 tháng 5, Thống đốc bang Bắc Dakota Doug Burgum, thành viên Đảng Cộng Hòa, nói rằng ông cũng có mặt tại sự kiện vận động tài trợ của ông Trump ở Florida và xác nhận bình luận gây tranh cãi từ cựu tổng thống.
Ông Burgum nói, đây là một bình luận ngắn ngoài lề, không phải nội dung chủ đạo mà ông ấy muốn truyền đạt tại sự kiện. Phần lớn người dân Mỹ cũng cảm thấy các phiên tòa xét xử Trump có động cơ chính trị.
Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã phản ứng gay gắt và chỉ trích phát biểu này của ông Trump.
James Singer, người phát ngôn cho chiến dịch tái tranh cử của ông Biden, cáo buộc ông Trump sỉ nhục sự kiện diệt chủng người Do Thái, công kích lực lượng chấp pháp, cổ suý bạo lực và đe dọa nền dân chủ.
Phó thư ký báo chí Nhà Trắng Andrew Bates ngày 5 tháng 5 cũng chỉ trích ông Trump phát ngôn cực đoan như phát xít và chung thuyền với những người theo tư tưởng phát xít mới, truyền bá thuyết âm mưu sai trái, khiến cảnh sát phải trả giá bằng sinh mạng.
Trong khi đó, chính Tổng thống Biden đang giúp nhân dân Mỹ đoàn kết, tập trung vào những giá trị chung của đất nước về dân chủ và pháp quyền.
Chủ trương này đang khiến tỷ lệ tội phạm bạo lực tại Mỹ giảm sâu nhất trong vòng 50 năm qua.
Trước phát ngôn đề cập tới Gestapo, ông Trump đã nhiều lần gây tranh cãi vì những ngôn từ gây liên tưởng đến chính trị cực hữu hoặc Đức Quốc xã trong Thế chiến thứ hai.
Ông từng gọi các đối thủ chính trị của mình là sâu bọ và chỉ trích làn sóng người nhập cư bất hợp pháp đang đầu độc dòng máu của nước Mỹ.
Những người chỉ trích Trump trong Đảng Cộng hòa và Dân Chủ cáo buộc ông phát ngôn như trùm phát xít Hitler và Benito Mussolini.
Tuy nhiên, trong cuộc phỏng vấn vào tháng 12 năm 2023, cựu Tổng thống Mỹ lập luận rằng phát biểu của mình bị hiểu sai. Trump khẳng định, tôi không biết gì về Hitler, tôi không biết Hitler từng nói gì. Với những gì
Tôi đọc được trên báo, những điều ông ấy từng nói đều khác xa những thứ.
Tôi nói. Ở Mỹ, khi một tổng thống đương nhiệm tuyên bố tái tranh cử.
Kết quả từ các chính sách đối ngoại của Tổng thống.
Trong nhiệm kỳ qua luôn là vấn đề cử tri quan tâm.
Và chắc chắn sẽ tác động quyết định bỏ phiếu của cử tri trong cuộc bầu cử tới.
Đối với Tổng thống Mỹ Joe Biden, đối ngoại được đánh giá là câu chuyện khá mệt mỏi.
Khi nhiệm kỳ của ông chứng kiến nhiều tranh cãi trong chính sách đối ngoại của Mỹ.
Từ việc Mỹ rút quân khỏi Afghanistan năm 2001.
Chiến sự Nga-Ukraine từ năm hai nghìn.
Xung đột Israel-Hamas từ năm 2000.
Và mới đây là loạt căng thẳng giữa Iran và Israel.
Liệu rằng chính sách đối ngoại của ông Biden ở những khu vực trên trong 3 năm qua?
Sẽ ảnh hưởng như thế nào đến quyết định của cử tri Mỹ vào tháng 11 tới?
Cuộc chiến của Israel ở Gaza.
Tổng thống Mỹ Joe Biden nhận được ngày càng nhiều yêu cầu.
Bao gồm từ nội bộ Đảng Dân Chủ, về việc hành động mạnh mẽ.
Để ngăn Israel thực hiện cuộc tấn công quân sự lớn nhằm vào thành phố Rafah ở miền nam dải Gaza.
Tháng 8 tới, Đại hội toàn quốc của Đảng Dân Chủ nhằm đề cử ứng viên đại diện đảng này.
Tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng sẽ diễn ra tại thành phố Chicago, bang Illinois.
Gần như chắc chắn ông Biden sẽ giành tấm vé đại diện Đảng Dân Chủ ra tranh cử Tổng thống Mỹ.
Tuy nhiên, giới phân tích lại tìm thấy những điểm tương đồng đáng kinh ngạc giữa đại hội sắp tới.
Với kỳ đại hội năm 1968 cũng tổ chức tại thành phố này liên quan đến vấn đề đối ngoại.
Khi đó, các đảng viên Dân Chủ đã đến Chicago trong sự chia rẽ sâu sắc liên quan cuộc chiến của Mỹ ở Việt Nam.
Bên ngoài phòng hội nghị tập trung khá đông những người biểu tình phản đối chiến tranh.
Họ hy vọng tác động kết quả đề cử ứng viên tổng thống.
Trở lại hiện tại, cuộc chiến của Israel tại Gaza đã lặp lại những chia rẽ tương tự trong nội bộ Đảng Dân Chủ.
Như cuộc chiến của Mỹ tại Việt Nam.
Đảng Dân Chủ đã cho thấy những bất đồng với cách phản ứng của chính quyền Tổng thống Biden ở Gaza.
Điều này thể hiện trong cuộc bầu cử sơ bộ của đảng tại Michigan hồi tháng 2 vừa qua.
Khi hơn 100.000 đảng viên Dân Chủ đã bỏ phiếu.
Không cam kết để gửi thông điệp tới ông Biden về việc ngăn chặn mất mát sinh mạng dân thường Palestine ở Gaza.
Theo The Conversation, sự ủng hộ của ông Biden với Israel trong bối cảnh số dân thường thiệt mạng ở Gaza.
Đã đến mức khủng khiếp, đang tạo cảm giác cho các cử tri Mỹ rằng ông Biden thiếu đồng cảm với nỗi đau khổ của người dân Palestine.
Việc này có nguy cơ làm suy yếu nghiêm trọng hình ảnh cá nhân về một nhà lãnh đạo giàu lòng nhân ái.
Vốn giúp ông Biden thu hút cử tri hồi năm 2020.
Kể từ khi cuộc xung đột mới bùng phát ở Gaza vào tháng 10 năm ngoái.
Theo sau vụ tấn công bất ngờ của nhóm vũ trang Hamas vào lãnh thổ Israel.
Chính quyền ông Biden kiên định ủng hộ chiến dịch quân sự đáp trả của Israel vào dải Gaza.
Tuy nhiên, lập trường này ngày càng gây lo ngại trong nội bộ của Đảng Dân Chủ.
Nhất là khi cuộc tái đấu khó khăn giữa ông Joe Biden và đối thủ của Đảng Cộng Hòa, ông Donald Trump, đang tới gần.
Các chuyên gia dự đoán đối thủ của ông Biden là ông Donald Trump.
Sẽ khai thác điểm yếu này để đấu lại nhà lãnh đạo Mỹ.
Mỹ, Afghanistan và Iran. Một trong những rắc rối đối ngoại đầu tiên mà Tổng thống Biden đối mặt trong nhiệm kỳ.
Là việc Mỹ rút quân khỏi Afghanistan thường được mô tả bằng từ thất bại.
Trở lại tháng 8 năm 2021, khi chính phủ Mỹ hậu thuẫn ở Kabul sụp đổ, ông Biden ra lệnh rút quân Mỹ khỏi Afghanistan.
Trước khi Washington hoàn tất việc rút quân, một vụ tấn công khủng bố đã xảy ra tại sân bay Kabul.
Khiến 13 binh sĩ Mỹ thiệt mạng.
Việc rút quân của Mỹ khi đó được báo chí gọi là nỗi kinh hoàng về mặt chiến lược.
Dù vậy, giới quan sát cho rằng khủng hoảng Afghanistan khó có thể tạo ra tác động lên cuộc bầu cử.
Tuy nhiên, nếu cuộc khủng hoảng này được nhắc chung với những vụ binh sĩ Mỹ thiệt mạng gần đây ở Trung Đông.
Do mạng lưới thân Iran gây ra thì câu chuyện chắc chắn sẽ khác.
Đầu năm nay, nhóm vũ trang Kataib Hezbollah do Iran hậu thuẫn đã không kích một căn cứ quân sự Mỹ ở Jordan.
Khiến ba binh sĩ Mỹ thiệt mạng và khoảng 50 người khác bị thương.
Đáp lại, Tổng thống Biden đã chỉ đạo hàng chục cuộc tấn công trả đũa nhắm vào các lực lượng ủy nhiệm của Iran ở Iraq và Syria.
Quyết định của ông Biden khi đó đã vấp phải sự chỉ trích dữ dội trong nội bộ giới lãnh đạo cũng như trong người dân Mỹ.
Khiến ông Biden gần như mất đi sự ủng hộ của các đảng viên Dân chủ trẻ tuổi, cử tri Hồi giáo và cử tri người Mỹ gốc Ả Rập.
Theo tờ The Wall Street Journal, gần đây khi loạt trả đũa nổ ra giữa Israel và Iran sau vụ tòa lãnh sự bên trong đại sứ quán Iran.
Ở Syria chúng không kích. Mỹ đã bị lôi vào căng thẳng với tư cách là người bảo vệ Israel.
Nếu các căng thẳng liên quan Iran tiếp tục diễn biến đáng ngại, đẩy giá dầu lên cao trước ngày bầu cử.
Cuộc đua giữ chức của ông Biden chắc chắn gặp khó.
Ngay sau cuộc tấn công do Israel thực hiện ở Syria, giới chức Mỹ đã theo dõi chặt chẽ động thái từ phía Tehran.
Và cho rằng một đòn tấn công trả đũa nhằm vào Israel là không thể tránh khỏi.
Trong lúc Mỹ tham vấn chặt chẽ với Israel tìm cách dự đoán chính xác cách thức, thời gian và địa điểm.
Iran sẽ tung đòn tấn công. Các quan chức chính quyền không loại trừ khả năng Iran sẽ tấn công vào sâu trong lãnh thổ Israel.
Cũng như nhân sự và tài sản của Mỹ trong khu vực.
Trong kịch bản tồi tệ nhất mà giới chức Mỹ vạch ra trước sự kiện ngày 13 tháng 4.
Iran sẽ tổ chức tấn công trực diện nhằm vào Israel, từ đó làm dấy lên một cuộc xung đột giữa các quốc gia trong khu vực.
Mà Mỹ đã nỗ lực ngăn chặn kể từ sau khi chiến sự Israel-Hamas bùng phát.
Bất chấp những bất đồng với ông Netanyahu về cuộc chiến ở Gaza.
Tổng thống Biden và các quan chức hàng đầu của ông đã nỗ lực tìm cách thu hẹp khoảng cách giữa Mỹ và Israel.
Khi thảo luận về công tác chuẩn bị chung để phản ứng trước đòn tấn công tiềm tàng của Iran.
Chỉ vài giờ trước khi Iran tiến hành cuộc tấn công, Bộ trưởng Quốc phòng và Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ.
Đã thảo luận với những người đồng cấp Israel để nhắc lại cam kết hỗ trợ.
Tướng Eric Kurilla, chỉ huy Bộ Tư lệnh Trung ương Mỹ, đã có mặt tại Israel.
Để thảo luận về các phương án dự phòng trước cuộc tấn công có thể xảy ra.
Ông Biden đã giữ lời hứa mà ông đưa ra hôm 12 tháng 4 rằng Mỹ sẽ hết lòng bảo vệ Israel.
Khi các quan chức quốc phòng tuyên bố rằng quân đội Mỹ đã đánh chặn thành công một số tên lửa của Iran trong vụ tấn công tối 13 tháng 4.
Xung đột Nga-Ukraine.
Thách thức về giá dầu đặt ra với Tổng thống Biden không chỉ từ căng thẳng ở Trung Đông mà còn ở mặt trận Nga-Ukraine.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden coi những cuộc tấn công vào các nhà máy lọc dầu của Nga là bất cẩn và có thể làm tăng giá năng lượng.
Trong khi đó, Kiev coi đây là biện pháp cần thiết để Moscow phải trả giá vì chiến dịch quân sự ở Ukraine.
Hồi tháng 3, tờ Financial Times dẫn các nguồn tin rằng.
Chính quyền ông Biden đã yêu cầu các lực lượng Ukraine kiềm chế tấn công vào cơ sở hạ tầng bên trong Nga.
Đặc biệt là các kho chữ và lọc dầu của Moscow, vì lo ngại giá năng lượng sẽ tăng cao.
Việc Mỹ phản đối các cuộc tấn công vào các cơ sở lọc dầu đã khiến các quan chức Ukraine giận dữ.
Bởi họ coi các cuộc tấn công này là một trò chơi công bằng giữa bối cảnh.
Nga liên tục tấn công vào Ukraine.
Họ nhìn nhận các cuộc tấn công là hành động cần thiết để khiến Nga trả giá về các hành động của mình.
Và gửi đi thông điệp rằng nước Nga sẽ không an toàn cho tới khi xung đột kết thúc.
Họ cũng coi các cuộc tấn công là cần thiết giữa bối cảnh nguồn cung đạn pháo.
Để thách thức các vị trí của Nga trên tiền tuyến đang thiếu hụt.
Việc vận chuyển vũ khí của Mỹ cho Ukraine đã chậm lại trong những tháng gần đây.
Khi bất đồng về gói hỗ trợ quân sự trị giá 60 tỷ USD vẫn chưa được tháo gỡ trong Quốc hội Mỹ.
Mỹ vẫn đang tìm kiếm một cách tiếp cận phù hợp cho Ukraine trong tình thế tiến thoái lưỡng nan.
Tấn công hạ tầng năng lượng sẽ là lựa chọn phù hợp cho Ukraine trong cuộc chiến bất đối xứng.
Với một đối thủ được trang bị vũ khí tốt hơn như Nga, nhưng lại gây nguy hiểm cho triển vọng chính trị của ông Joe Biden.
Mỹ tố Trung Quốc can thiệp bầu cử.
Đài CNN ngày 30 tháng 1 dẫn hai nguồn thạo tin cho biết, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nói với Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Rằng Trung Quốc sẽ không can thiệp vào cuộc bầu cử của Tổng thống Mỹ năm 2024.
Cuộc trao đổi được cho là diễn ra trong các cuộc thảo luận cấp cao giữa hai nhà lãnh đạo ở bang California của Mỹ hồi tháng 11 năm 2023.
Theo một trong hai nguồn tin trên, ông Biden là người nêu ra vấn đề này trong cuộc thảo luận với ông Tập khi đó.
Cũng theo đài CNN, trong chuyến công du Trung Quốc, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nói rằng.
Mỹ đã phát hiện bằng chứng về nỗ lực của Trung Quốc nhằm gây ảnh hưởng và can thiệp vào cuộc bầu cử tổng thống sắp tới ở Mỹ.
Nói chung, chúng tôi đã thấy bằng chứng.
Về những nỗ lực gây ảnh hưởng và can thiệp, và chúng tôi muốn đảm bảo rằng những nỗ lực này sẽ bị ngăn chặn càng sớm càng tốt.
Ngoại trưởng Mỹ không đề cập bất kỳ bằng chứng cụ thể nào về việc Trung Quốc can thiệp bầu cử Mỹ.
Nhưng cho biết hành động như vậy là hoàn toàn không thể chấp nhận được và Washington đang xem xét cẩn thận về các hành vi này.
Trung Quốc nhiều lần khẳng định không can thiệp vào bầu cử Mỹ dựa trên nguyên tắc không can thiệp vào công việc nội bộ của nước khác.
ngoại trưởng mỹ không đề cập bất kỳ bằng chứng cụ thể nào về việc trung quốc can thiệp bầu cử mỹ